Thưa quý vị và các bạn, Quảng Trị là địa danh được biết đến với những chiến tích anh hùng.
Trong những năm tháng chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Dọc theo con đường Hồ Chí Minh huyền thoại, vùng đất này còn có một quần thể danh lam thắng cảnh đẹp.
Mang đậm giá trị lịch sử và chứa đựng tiềm năng du lịch.
Trong chuyên mục Trang địa phương trên sóng truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng hành trình tìm hiểu nét đẹp huyền bí của hệ thống quần thể hang động, thác nước.
Nằm ở phía tây tỉnh Quảng Trị.
Phóng sự Huyền bí Brai do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

đọc dài trên dãy trường sơn huyền thoại
Vùng đất bên dòng Sê Băng Hiêng ẩn chứa trong mình bao điều huyền bí.
Thác Tà Puồng, khu bảo tồn thiên nhiên Bắc Hương Hóa, Động Brai.
Quần thể danh thắng thiên nhiên ấy mang đậm sự huyền bí của những truyền thuyết.
Những giá trị lịch sử và tiềm năng du lịch. Hướng.
Hóa, huyện miền núi nằm về phía tây tỉnh Quảng Trị.
Những cấm đoán của dòng họ và luật tục giữa đại ngàn Trường Sơn đã hóa thân vào hình sông thế núi.
Và rồi, những điều kỳ bí ấy trở thành niềm tin để dân bản quý trọng, bảo vệ những giá trị nguyên sơ của Brai.
Những câu chuyện hư hư, thực thực mà các già làng bản A Sóc kể càng khiến những người làm phim chúng tôi háo hức tìm hiểu, khám phá quần thể hang động, thác nước bên dòng Sê Băng Hiêng.
Động Bờ Rai nằm ở địa phận thôn A Sóc, xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, sát bên dòng sông Sê.

Con đường dẫn lên động Brai lởm chởm đá tay mèo, tạo nên sự thú vị và hiếu kỳ cho người khám phá.
Cửa hang động Bờ Rai nằm ở.
Lưng chừng của ngọn núi thiêng Brai, phía bên ngoài được bao phủ bởi hệ thống thực vật đa dạng.
Nhiều cây cổ thụ nằm phía trước hang động tạo ra một không gian xanh ngát.
Nhiều loại dây leo phủ theo các lớp đá, từ trên cao rủ xuống như những lớp màn treo trước cửa hang động.
Brai. Cửa vào hang động Brai có diện tích rộng và thông thoáng.
Nằm ở vị trí cao nên không có nước ở phía cửa hàng. Di.
trong trường của ngọn núi thiêng bờ gai phía bên ngoài được bao phủ bởi hệ thống thực vật đa dạng

trong trường của ngọn núi thiêng bờ gai phía bên ngoài được bao phủ bởi hệ thống thực vật đa dạng

để cho chúng ta tìm hiểu và thám sáng